Hội nghị ba bên cấp bộ trưởng giữa các nước Việt Nam, Campuchia, Lào về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18 diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Ba nước tham dự hội nghị đã nhất trí tập trung mọi nỗ lực nhằm thực hiện mục tiêu bảo vệ cộng đồng ASEAN phòng chống ma túy bất hợp pháp.
Không khoan nhượng với ma túy, không chấp nhận xu hướng hợp pháp hóa sử dụng ma túy.
Tham dự hội nghị có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm.
Các đại biểu cho rằng tình hình sản xuất, vận chuyển, tàng trữ và mua bán ma túy bất hợp pháp trên thế giới.
Tiếp tục gây nhiều quan ngại, ảnh hưởng tới trật tự an toàn xã hội của cả ba nước cũng như các nước khác trong khu vực.
Đòi hỏi các nước, đặc biệt là các nước có chung đường biên giới, phải chia sẻ trách nhiệm chung.
Và có các giải pháp kiên quyết ở cấp quốc gia và khu vực.
Ba nước nhất trí tập trung mọi nỗ lực nhằm thực hiện mục tiêu bảo vệ cộng đồng ASEAN, phòng chống ma túy bất hợp pháp.
Giai đoạn 2016-2025, không khoan nhượng với ma túy, không chấp nhận xu hướng hợp pháp hóa sử dụng ma túy.
Kiên định lộ trình tầm nhìn ASEAN sau năm 2015 và coi đây là mục tiêu của cả ba nước Việt Nam, Lào và Campuchia.
Nhân dịp này, hội nghị đã làm lễ chuyển giao cương vị Chủ tịch Hội nghị cấp Bộ trưởng ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Về hợp tác phòng chống ma túy lần thứ 18 cho Việt Nam.